Từ vụ bốn nữ tiếp viên Vietnam Airlines có người nhờ vận chuyển 327 tuyếp kem đánh răng.
Bên trong có chứa 11 kg ma túy về Việt Nam qua sân bay Tân Sơn Nhất để gửi cho người nhà.
Bị phát hiện tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Nhiều người dân cho biết rất nhiều trường hợp nhờ sách trông hộ hành lý ở bến tàu, bến xe, sân bay.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra thì phát hiện trong hành lý có hàng hóa bị nghiêm cấm.
Như ma túy, cổ vật, động vật hoang dã thì có bị đối mặt với trách nhiệm pháp lý hay không?
Bộ Công an đã giải đáp thắc mắc trên.
Theo Bộ Công an, việc có người nhờ cầm hộ hàng hóa qua biên giới hoặc tại sân bay.
Bến tàu, bến xe là việc làm nhiều người cho rằng rất bình thường.
Tuy nhiên, trong nhiều trường hợp giúp người khác cầm hộ, vận chuyển hàng hóa.
Có thể sẽ phải đối mặt với trách nhiệm pháp lý rất nặng nề.
Cụ thể, theo khoản 4 điều 5 Luật phòng chống ma túy năm 2021.
Việc giao nhận chất ma túy, tiền chất trái quy định của pháp luật là một trong những hành vi bị nghiêm cấm.
Theo khoản 1 điều 250 Bộ luật hình sự.
Năm 2015, người nào vận chuyển trái phép chất ma túy không nhằm mục đích sản xuất.
Mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy thì tùy tính chất, mức độ vi phạm.
Sẽ bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Trường hợp lợi dụng chức vụ quyền hạn, lợi dụng danh nghĩa cơ quan tổ chức.
Vận chuyển qua biên giới có thể bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Theo quy định tại điểm A, điểm B khoảng 4, điều 250 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trường hợp vận chuyển nhựa thuốc phiện, nhựa cần sa.
Coca có khối lượng 5 kg trở lên, vận chuyển heroin, cocaine, methamphetamine, amphetamine, MDMA.
Có khối lượng 100 g trở lên thì bị phạt tù 20 năm, tù trung thân hoặc tử hình.
Đối với người từ đủ 14 tuổi trở lên nhưng chưa đủ 16 tuổi.
Phải chịu trách nhiệm hình sự về tội phạm rất nghiêm trọng, tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Quy định tại một số điều của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Trong đó có điều 250 về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, cũng theo quy định của Bộ luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Việc vận chuyển hàng hóa, tiền Việt Nam, ngoại tệ, kim khí quý, đá quý, di vật, cổ vật.
Hoặc vật có giá trị lịch sử, văn hóa qua biên giới hoặc từ khu phi thuế quan vào nội địa.
Hoặc ngược lại trái quy định của pháp luật, tùy mức độ giá trị hàng hóa.
Có thể phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 5.